Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm và tặng quà gia đình ông Vũ Văn Ngữ, 95 tuổi, lão thành cách mạng, thương binh hạng 4/4, 70 năm tuổi Đảng và bà Chu Thị Dục, mẹ liệt sĩ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã ân cần hỏi thăm sức khỏe, đời sống của các gia đình chính sách nơi đến thăm và mong muốn các bác luôn sống vui, sống khỏe.
Và là chỗ dựa cho con cháu, gia đình, cấp ủy và chính quyền địa phương trong sự nghiệp xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng ngày càng văn minh hiện đại.
Phó Thủ tướng cũng khẳng định Đảng, Nhà nước và mọi người dân luôn ghi nhận, trân quý và tri ân những công lao đóng góp to lớn của các thế hệ anh hùng liệt sĩ, các gia đình thương binh, bệnh binh đã xả thân vì độc lập tự do của đất nước.